Theo ban tổ chức Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2018, đến thời điểm hiện tại.
Mọi công tác chuẩn bị cho giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2018 đã sẵn sàng cho ngày khai hội.
Cả về phần lễ và phần hội, với nhiều hoạt động văn hóa sẽ được tổ chức với quy mô rộng khắp.
Từ thành phố Việt Trì cho đến trung tâm lễ hội Đền Hùng và các xã vùng ven thành phố Việt Trì, Phú Thọ.
Tỉnh Phú Thọ đang tích cực chuẩn bị về cơ sở vật chất, nội dung các hoạt động phần lễ và phần hội.
Đồng thời triển khai các phương án bảo đảm an ninh, trật tự, an toàn để tổ chức thành công giỗ tổ Hùng Vương.
Những kế hoạch, các phương án hiệp đồng về đảm bảo an ninh trật tự an toàn.
Rồi đảm bảo công tác hậu cần phục vụ tại khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Rồi trang trí, tuyên truyền, cổ động trực quan, rồi chỉnh trang các cái khuôn viên để tạo một cái không gian tổ chức lễ hội.
Để đón đồng bào về là cơ bản chúng tôi đã hoàn tất để sẵn sàng.
Phục vụ đồng bào và nhân dân về dự các hoạt động lễ hội.
Cũng như là các đơn vị về để tổ chức các hoạt động phục vụ lễ hội.
Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2018 sẽ diễn ra trong 5 ngày.
Từ ngày 21 đến ngày 25 tháng 4, tức ngày mùng 6 đến ngày mùng 10 tháng 3 âm lịch.
Trong phạm vi khu di tích lịch sử Đền Hùng, thành phố Việt Trì và các xã, phường, vùng ven Đền Hùng.
Với sự chuẩn bị chú đáo, mùa lễ hội đền Hùng năm 2018 hứa hẹn sẽ thành công tốt đẹp.
Để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng du khách thập phương khi hành hương về đất tổ.
Đồng thời góp phần quan trọng vào việc giữ gìn và phát huy giá trị tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.